Tại Hà Nội, Đảng ủy khối các cơ quan trung ương đã tổ chức hội nghị toàn quốc với Đảng ủy khối các cơ quan tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương.
Nhân kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Đảng bộ khối các cơ quan trung ương mùng 7 tháng 11.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương dự và phát biểu chỉ đạo.
Hiện nay, cả nước có 63 đảng ủy khối các cơ quan tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương và đảng khối các cơ quan trung ương.
Tổng số cán bộ chuyên trách trong các đảng khối cơ quan có gần 1.300 đồng chí, khoảng 4.560 tổ chức cơ sở đảng trực thuộc.
Hơn 25.500 tri bộ với gần 30 đảng viên đang sinh hoạt trong các cơ quan trung ương, các sở ban ngành của tỉnh, các cơ quan hành chính, đơn vị sự nghiệp và ở một số doanh nghiệp nhà nước.
Nhìn chung, các đảng ủy khối đã thực hiện tốt việc lãnh đạo thực hiện nhiệm vụ chính trị và công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng tốt cơ sở Đảng trong khối trong sạch, vững mạnh, hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Tại hội nghị, các đại biểu đã trao đổi những kinh nghiệm hay, mô hình, cách làm mới, sáng tạo có hiệu quả.
Chỉ ra những khó khăn vướng mắc, những bất cập trong lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức thực hiện nhiệm vụ chính trị trong công tác xây dựng Đảng của các đảng bộ khối.
Trên cơ sở đó, ban tổ chức sẽ tổng hợp những kiến nghị để đề xuất với Bộ Chính trị, Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Ban hành những chủ trương chính sách mới phù hợp hoặc cho chủ trương để Đảng ủy khối các cơ quan trung ương và Đảng ủy khối cơ quan các tỉnh, thành phố.
Thí điểm thực hiện một số mô hình mới để hoạt động hiệu lực, hiệu quả theo tinh thần nghị quyết Trung ương 6 khóa 12 của Đảng.
Phát biểu ý kiến chỉ đạo hội nghị, thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư, đồng chí Phạm Minh Chính ghi nhận.
Biểu dương những thành tích, đóng góp của Đảng bộ khối các cơ quan trung ương và Đảng bộ khối các cơ quan tỉnh, thành phố vào thành tựu chung của đất nước.
Và chỉ rõ, bên cạnh những thành tích đạt được vẫn còn những tồn tại hạn chế cần sớm khắc phục.
Đồng chí Phạm Minh Chính yêu cầu Đảng ủy khối và các đảng ủy trực thuộc cần tăng cường phối hợp, bám sát yêu cầu nhiệm vụ chính trị.
Thực hiện tốt công tác kiểm tra, giám sát, góp phần giữ nghiêm kỷ cương, kỷ luật trong Đảng, xây dựng Đảng trong sạch, vững mạnh.